Làm nhiệm vụ quản lý, cấp phát một khối lượng lớn vũ khí trang bị, đạn dược, nguy cơ cháy nổ, mất an toàn xảy ra rất cao.
Kho K2, Cục Kỹ thuật Quân khu 4 đã triển khai nhiều biện pháp phòng chống cháy nổ sát với đặc điểm tình hình đơn vị.
Qua đó, duy trì được tính đồng bộ vũ khí, trang bị kỹ thuật cao, bảo đảm an toàn tuyệt đối trong mọi thời điểm.
Tại dây chuyền đạn pháo cao xạ 57 ly ở kho đạn 41 thuộc kho K2, Cục Kỹ thuật Quân khu 4.
Các quy định về an toàn chung và quy định bảo đảm an toàn trong từng nguyên công.
luôn được cán bộ nhân viên đơn vị thực hiện nghiêm ngặt theo quy trình công nghệ bảo quản, bảo dưỡng đạn pháo an toàn tuyệt đối. Thì để bảo đảm tốt thì công tác an toàn, chỉ huy kho đã là thường xuyên là lãnh đạo, chỉ đạo làm tốt công tác là thông thoáng nhà kho, công tác làm mát mái nhà kho, đặc biệt tăng cường là thông gió nhà kho vào thời điểm ban đêm.
Các phương tiện phòng chống cháy nổ để kịp thời xử lý các tình huống khi có là tình huống xảy ra.
Hai nữa là đã tổ chức lực lượng là phát quang tạo đường băng cản lửa tại các cái khu vực dễ cháy rừng ảnh hưởng đến cái an toàn đơn vị.
Kho K2 luôn duy trì nghiêm chế độ tuần tra canh gác, thường xuyên tập luyện thuần thục các phương án phòng chống cháy nổ, chữa cháy.
Tăng cường công tác kiểm tra chất lượng các dụng cụ thô sơ, bình chữa cháy, hệ thống thu lôi chống sét, phát quang.
Khu vực kho tàng bảo đảm thông thoáng.
Để đảm bảo cho an toàn trong cái mùa nắng nóng là với chức trách là người thủ kho.
Là phải là thường xuyên theo dõi này, thời tiết, nhiệt độ thời tiết và để duy trì nhà kho được mát mẻ là phải tiến hành là thông gió nhà kho.
Và hệ thống làm mát, ví dụ như là các hệ thống vòi phun.
Rồi là có cái hệ thống bể cát, bể nước là phải chuẩn bị đầy đủ.
Thực hiện chức năng quản lý, cấp phát, bảo quản, bảo dưỡng khối lượng vũ khí trang bị lớn với nhiều chủng loại.
Hầu hết đã qua chiến tranh, nguy cơ xảy ra cháy nổ, mất an toàn luôn tiềm ẩn.
Với quyết tâm và trách nhiệm cao, cán bộ nhân viên kho K2, Cục Kỹ thuật Quân khu 4.
Luôn thực hiện chặt chẽ, đúng nguyên tắc, góp phần xây dựng đơn vị an toàn, địa bàn an toàn.